Kính chào quý khán giả.
Thế giới đã nói nhiều tới vấn đề biến đổi khí hậu và những cảnh báo đã được đưa ra.
Nhưng sẽ không bao giờ là đủ để gióng lên những hồi chuông về tình trạng nguy cấp.
Mà thế giới đang phải đối mặt trước những cơn thịnh nộ của thiên nhiên.
Mới chớm vào mùa hè thôi, nhưng những đợt nắng nóng đã nhanh chóng vượt qua các mốc kỷ lục mới ở nhiều nơi.
Hạn hán, cháy rừng đang xuất hiện nhiều hơn bao giờ hết.
Trên đường phố thủ đô Bangkok, Thái Lan, khách du lịch lẫn người dân địa phương.
Đang gồng mình chống chọi với nắng nóng và nhiệt độ tăng cao.
Sóng nhiệt cường độ mạnh kết hợp với độ ẩm cao khiến thước đo cảm nhận nhiệt độ chạm ngưỡng 52 độ C.
Mức cực kỳ nguy hiểm với sức khỏe con người.
Chính quyền thành phố đã khuyến cáo người dân ở trong nhà vì lý do an toàn.
Nhưng đối với những lao động ngoài trời, điều này là không thể.
Tôi cứ như muốn ngất đi khi chạy xe máy ngoài trời, nhưng mà giờ sao nghỉ được, làm gì có tiền đúng không?
Mới qua 4 tháng nhưng Bộ Y tế Thái Lan đã ghi nhận.
Trường hợp tử vong vì nắng nóng, con số này của cả năm trước là 37 người.
Ở Philippines, nắng nóng kéo dài khiến mực nước trong các hồ chứa thủy điện chỉ còn gần 50%.
Gây khó khăn trong cung ứng điện.
Hạ lưu cạn khô cũng lần đầu làm phát lộ các công trình vốn đã ngập trong nước từ những năm 70 của thế kỷ trước.
Cục Khí tượng Địa vật lý và Thiên văn Philippines cảnh báo chỉ số nhiệt ở Philippines có thể đạt mức cực kỳ nguy hiểm là 57 độ C.
Tại Lào, Myanmar và cả Việt Nam, nhiệt độ đều chạm mức kỷ lục 44 độ C.
Nắng nóng gay gắt thậm chí cũng được cho là một trong những nguyên nhân dẫn tới loạt vụ nổ tại kho đạn ở tỉnh Kampong Speu.
Campuchia vào ngày 27 tháng 4 vừa qua, khiến 20 binh sĩ thiệt mạng.
Bộ Tài nguyên nước và Khí tượng Campuchia cho biết, những ngày qua, Campuchia ghi nhận nhiệt độ cao nhất trong khoảng 170 năm qua.
This was the hottest 3 months in 100 years of observation. Đây là 2 tháng nóng nhất trong 100 năm qua tại khu vực Đông Nam Á.
Đây dường như cũng có thể là tháng 4 nóng nhất trong lịch sử toàn cầu.
Ở Ấn Độ, nơi đang diễn ra cuộc tổng tuyển cử.
Dài nhất thế giới, nhiệt độ oi bức đã khiến Bộ trưởng Đường bộ Nitin Gadkari ngất xỉu tại một cuộc vận động tranh cử của Thủ tướng Narendra Modi ở miền Tây đất nước.
Tại Bangladesh, thiếu điện trầm trọng khiến chính phủ phải ban bố tình trạng khẩn cấp và cho hàng triệu học sinh nghỉ học tại nhà.
Theo thống kê từ Liên Hợp Quốc, hơn 40 triệu học sinh trên thế giới, chủ yếu ở khu vực châu Á và Bắc Phi, đã phải nghỉ học trong những tuần gần đây vì nắng nóng.
Đông Nam Á đã như thế thì hãy hình dung ở những nơi vốn có khí hậu khô cằn và nắng nóng.
Như là Trung Đông hay là Tây và Nam Á thì sẽ còn nóng như thế nào?
Ấy vậy mà không, một hiện tượng nghịch lý và khá lạ lùng lại đang diễn ra.
Người nông dân Afghanistan lại đang đau đầu vì trận tuyết rơi bất thường vào cuối tháng 4 vừa qua.
Nhiều nông trại cây ăn quả đang vào đợt ra hoa ở Maidan Wardak đã bị phá hủy bởi thời tiết lạnh và tuyết rơi.
Một hiện tượng chưa bao giờ thấy trong suốt 50 năm qua.
Nhiều nơi ở tỉnh Hà Bắc, Trung Quốc cũng xuất hiện tuyết rơi.
Nhiều người dân bất ngờ vì có tuyết rơi dày lên tới 32 cm.
Trong những ngày đầu mùa hè và họ phải mặc quần áo mùa đông khi ra ngoài.
Còn tại các quốc gia sa mạc ở Trung Đông, từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Ả Rập Xê Út đến Oman, Dubai lại đang đối mặt với tình trạng mưa lớn gây lũ lụt nghiêm trọng.
Khiến hàng chục người thiệt mạng và hàng trăm chuyến bay bị hủy.
Theo các nhà khoa học của World Weather Attribution, tổ chức chuyên đánh giá vai trò của biến đổi khí hậu.
Đối với mô hình thời tiết cực đoan trên thế giới.
Những trận lũ lụt hay là nắng nóng có thể càng trở nên trầm trọng hơn do sự nóng lên toàn cầu.
Các nhà khoa học tính toán, thế giới đang trải qua thời kỳ nóng nhất trong khoảng 125.000 năm trở lại đây.
Những số liệu mới được Tổ chức Lao động Quốc tế ILO công bố đã cho thấy thực trạng stress nhiệt.
Hay căng thẳng nhiệt độ đang ở mức báo động, đặc biệt là đối với hàng triệu người lao động phải làm việc ngoài trời.
Mới bước vào đầu mùa nắng nóng, bang Gujarat của Ấn Độ đã ghi nhận nhiều trường hợp cảnh sát giao thông của bang.
Bị ngất trên đường do thời tiết nắng nóng gay gắt lên đến 42-45 độ C.
Để giảm bớt sự oi bức, 450 cảnh sát giao thông của bang Gujarat đã được trang bị những chiếc mũ bảo hiểm đặc biệt.
Có gắn điều hòa nhiệt độ. Hàng năm, nắng nóng cực đoan đã cướp đi sinh mạng của hàng trăm, thậm chí hàng nghìn người dân Ấn Độ.
Chúng tôi hiện có 450 chiếc mũ phát cho những nhân viên cảnh sát làm ca ngày.
Số lượng mũ này là chưa đủ, nếu có phản hồi tích cực, những chiếc mũ như thế này sẽ được phát cho những người.
Phải làm việc ngoài trời khác ở thành phố Vadodara.
Tại Philippines, Bộ Y tế nước này cho biết từ đầu năm cho đến ngày 18 tháng 4 đã có ít nhất 34 trường hợp mắc các bệnh liên quan đến nắng nóng.
Trong đó có 6 ca tử vong. Dự báo nhiệt độ có thể lên tới 51 độ C ở một số khu vực của nước này.
Năm 2023, Mỹ có hơn 200 ca tử vong do nắng nóng. Để giúp người dân Mỹ chủ động bảo vệ sức khỏe bản thân trước nguy cơ nắng nóng.
CDC Mỹ mới đây đã công bố sáng kiến kết hợp ba công cụ gồm dự báo nguy cơ nắng nóng, bảng điều khiển nguy cơ nắng nóng.
Và hướng dẫn y học. Báo cáo bảo đảm an toàn và sức khỏe khi làm việc trong môi trường biến đổi khí hậu của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Đã cung cấp cho chúng ta những số liệu rất đáng báo động liên quan đến những rủi ro từ biến đổi khí hậu đối với người lao động.
Tỷ người lao động toàn cầu, hơn 70% lực lượng lao động phải làm việc trong nắng nóng vượt ngưỡng chịu đựng, tăng 35% trong 2 thập niên qua.
Mỗi năm có gần 23 triệu trường hợp bị tổn hại sức khỏe và khoảng 19.000 ca tử vong do làm việc trong điều kiện khắc nghiệt này.
Đó là chưa kể hơn 26 triệu người sống chung với các bệnh mãn tính liên quan tới các điều kiện nhiệt độ bất lợi ở nơi làm việc.
Những người nghèo sẽ hứng chịu nhiều nhất những rủi ro từ các hiện tượng thời tiết cực đoan như sóng nhiệt, hạn hán, cháy rừng và bão lũ.
Nhưng lại không có lựa chọn nào khác ngoài việc tiếp tục làm việc ngay cả trong các điều kiện nguy hiểm.
Nam Á và Tây Phi đã và sẽ là những khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Một nghiên cứu của ILO cho thấy công nhân làm việc ngoài trời ở các nước đang phát triển có nguy cơ mất nước cao gấp từ 2 đến 3 lần.
Dẫn đến nguy cơ suy giảm chức năng thận, loạn nhịp tim, yếu cơ, tê liệt và suy hô hấp, cũng như các bệnh liên quan khác.
Người lao động đang ở tuyến đầu của cuộc khủng hoảng khí hậu.
Stress nhiệt tức là sự căng thẳng do nhiệt độ gây ra đối với cơ thể.
Nền nhiệt cao hơn mức cơ thể có thể chịu đựng được không chỉ làm tăng nguy cơ mắc các bệnh liên quan.

Đặc biệt đối với những người lao động ngoài trời.
Đáng tiếc là tình trạng stress nhiệt ngày càng nghiêm trọng hơn trong những năm gần đây.
Tình trạng gia tăng stress nhiệt thậm chí sẽ dẫn tới những tổn thất về sản xuất tương đương 80 triệu việc làm toàn thời gian vào năm 2000.
Và gây thiệt hại về kinh tế 2.400 tỷ đô la.
Dự báo đến năm 2030, 2,2% tổng số giờ làm việc trên thế giới sẽ bị mất do nhiệt độ cao.
Nông nghiệp và xây dựng là hai trong số những ngành chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của stress nhiệt.
Tiếp đó là lao động trong các ngành dịch vụ môi trường, thu gom rác, dịch vụ khẩn cấp, công việc sửa chữa, vận chuyển, du lịch, thể thao. 75%
Dân số thế giới sẽ phải chung sống với nắng nóng chết người khi có khoảng 60 đợt nắng nóng cực đoan mỗi năm.
Những đợt nắng nóng diễn ra thường xuyên hơn cũng có thể đẩy thêm 525 triệu người vào cảnh mất an ninh lương thực vào giữa thế kỷ này.
Vâng, con người đã chính thức bước vào cuộc chiến sống còn với biến đổi khí hậu.
Trong khi chờ đợi việc thực hiện những cam kết thế kỷ của các nhà hoạch định chính sách, các định hướng vĩ mô của các tổ chức quốc tế.
Con người cần phải tự cứu mình trước những hệ lụy của biến đổi khí hậu ngay trước mắt.
Những chiếc mũ điều hòa ở Ấn Độ có thể là một giải pháp tình thế và nó cũng khiến tôi liên tưởng tới những hình ảnh gây ấn tượng trong tuần qua.
Đó là chùm ảnh có tên gọi Mùa hè ở.
Vũ trụ song song được tạo ra hoàn toàn bằng công nghệ AI, trí tuệ nhân tạo.
Qua bộ ảnh, những hình ảnh về chiếc mũ bảo hiểm, xe máy bằng đá lạnh hay những chiếc điều hòa di động đã được sáng tạo theo một cách vô cùng thú vị.
Khiến nhiều người xem cho rằng đây thực sự là ước mong của họ mỗi khi phải chịu đựng thời tiết nóng nực giữa mùa hè.
Nhưng nói tới trí tuệ nhân tạo thì không chỉ là những hình ảnh mang tính mô phỏng hay trí tưởng tượng vô tận của nó.
Công cụ này được đánh giá đang cách mạng hóa phần lớn các ngành công nghiệp bởi khả năng phân tích lượng dữ liệu khổng lồ.
Và hoàn thành nhiều nhiệm vụ phức tạp theo cách tương tự như là con người, thậm chí có thể hiểu rõ và phần nào giải quyết được vấn đề biến đổi khí hậu.
Từ không gian vũ trụ của trái đất, vệ tinh của Cơ quan Vũ trụ châu Âu đang thu thập dữ liệu về độ dày của băng biển.
Một dữ liệu rất quan trọng đối với các tàu, bao gồm cả tàu du lịch đi qua Bắc Cực.
Bởi vào mùa hè, vệ tinh sẽ gặp nhiều khó khăn trong việc phân biệt băng biển với các tảng băng trôi và nước tan chảy vào đại dương.
Và những nhầm lẫn nhỏ cũng có thể là lý do để xảy ra các sự cố nghiêm trọng. Đây đặc biệt là một thách thức trong việc điều hướng an toàn.
Phần lớn nước tan chảy ra từ băng vẫn còn nằm trên đỉnh băng biển và điều này đặt ra thách thức cho tất cả các loại cảm biến viễn thám.
Để giải quyết vấn đề này, các nhà nghiên cứu đã sử dụng trí tuệ nhân tạo AI để thu thập tất cả các loại dữ liệu từ mặt đất.
Trong không khí và không gian để đưa ra những dự đoán chính xác nhất về tình trạng và địa điểm hình thành băng biển.
AI hỗ trợ con người rất nhiều bởi nó giúp phân tích sâu với một lượng dữ liệu khổng lồ.
Tận dụng sức mạnh của AI và dữ liệu lớn Big Data để thích ứng với biến đổi khí hậu không chỉ giới hạn ở Bắc Cực.
Mà ngay cả các trang trại thông minh giờ đây cũng được ứng phó tốt hơn với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Là vườn nho nằm ở vùng núi chuyên sản xuất rượu vang nổi tiếng Rich Vineyard của California.
Vườn nho của gia đình chị Juana Wells mới đây đã chuyển sang sử dụng cảm biến từ xa để quản lý mọi thứ.
Từ chất lượng đất đến sức khỏe của cây nho và đặt ra kế hoạch ứng phó khủng hoảng từ sớm.
Với các cảm biến thu thập dữ liệu theo thời gian thực, chúng tôi có thể theo dõi sát sao và nhận được các cảnh báo sớm.
Với những lợi thế cạnh tranh khác biệt này đã giúp cho ngày càng nhiều đơn vị kinh doanh khác nhận thấy được những lợi ích thực sự của tiêu chuẩn xanh.
Chúng tôi thấy rằng người tiêu dùng thực sự quan tâm và trong nhiều trường hợp họ sẵn sàng trả giá cao.
Hơn để có được sản phẩm thân thiện với môi trường hơn.
Với những ưu thế công nghệ của mình, AI có thể hỗ trợ cho cuộc chiến chống biến đổi khí hậu của con người hiện nay theo nhiều cách khác nhau.
Đơn cử như chúng ta có thể sử dụng những thông báo của AI để cảnh báo lộ trình điều hướng an toàn cho bất kỳ mục tiêu nào.
Cho dù đó là một tàu du lịch đang điều hướng ở vùng biển Bắc Cực hay một người lính cứu hỏa phản ứng với những đám cháy đang diễn ra khó lường.
Các tiến bộ khoa học công nghệ giúp xã hội loài người phát triển và mở rộng không ngừng.
Tuy nhiên, cũng đã đến lúc con người cần tự nhìn nhận lại những hệ quả của việc khai thác quá mức tự nhiên.
Và để bù đắp cho điều đó, đã đến lúc tất cả những thành tựu tiến bộ của loài người cần được huy động để giúp giữ vững ngôi nhà chung trái đất.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh thói quen sinh hoạt, phương thức sản xuất hướng tới các giá trị bền vững và thân thiện với môi trường hơn.
Cũng không còn là khẩu hiệu nữa, mà là việc bắt buộc phải làm với mỗi người dân.
Câu chuyện về những chú cừu giúp thích ứng với biến đổi khí hậu sau đây.
Là một minh chứng sống động cho điều này.
Giống cừu Hisa to lớn, đặc trưng với hai khối mỡ phía sau được đánh giá cao về lợi nhuận và khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chúng ngày càng được ưa chuộng tại quốc gia Trung Á Tajikistan, nơi đang gặp khó khăn do thiếu thịt và đồng cỏ phù hợp để chăn nuôi.
Ưu điểm của giống cừu này là chúng vẫn có thể tăng cân nhanh, kể cả khi thiếu nước và cỏ.
Trong bối cảnh đất nông nghiệp suy thoái nghiêm trọng do nhiều năm chăn thả quá mức.
Và tình trạng ấm lên toàn cầu. Cừu Hisa dẻo dai mang lại lợi ích cho nông dân Tajikistan và cung cấp.
Nguồn thịt dồi dào cho người tiêu dùng. Với khả năng cho sản lượng thịt và mỡ bằng khoảng 2/3 tổng.
Trọng lượng, nhiều hơn hầu hết các giống cừu khác, kể cả những giống ăn uống tốn kém hơn. Cừu Hisa có.
Thể mang lại lợi nhuận cao cho nông dân. Đây là giống cừu hết sức độc đáo, trước hết là vì trọng lượng.
Thêm vào đó, chúng không bao giờ ở yên một chỗ, nên góp phần cải thiện hệ sinh thái đất. Chúng có thể di chuyển tới
Km để tìm nơi gặm cỏ giữa các mùa, tạo điều kiện cho đồng cỏ ở những khu vực khác nhau tái sinh.
Suy giảm chất lượng đất là một trong những thách thức môi trường chính mà Trung Á đang phải đối mặt.
Theo một báo cáo của Liên Hợp Quốc, khoảng 20% đất của khu vực này bị suy thoái, ảnh hưởng đến 18 triệu.
Người. Ngoài ra, bụi bay lên từ mặt đất khô cằn có thể gây ra các bệnh về tim mạch và hô hấp. Khi đất.
Ngày càng xuống cấp và ảnh hưởng đến sinh kế, nhiều nông dân chọn lựa cách di cư. Trong bối cảnh như vậy.
Cừu Hisa với khả năng sinh trưởng tốt trong điều kiện khắc nghiệt được Tajikistan đặc biệt quan tâm.
Bây giờ, trước khi khép lại chương trình tuần này, chúng ta hãy quay trở lại với một số thông tin.
Vĩ mô. Trong một báo cáo mới nhất, Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO cho biết, trong 4 thập kỷ qua,
Thế giới ghi nhận gần 12.000 thảm họa liên quan đến biến đổi khí hậu, khiến 2 triệu người chết và.
Thiệt hại kinh tế khoảng 4,3 nghìn tỷ đô la Mỹ. Biến đổi khí hậu đã trở thành một trong những vấn đề.
Cấp bách toàn cầu, là thách thức an ninh phi truyền thống lớn nhất và là một trong những thách.
Thức nghiêm trọng nhất đối với toàn nhân loại trong thế kỷ 21, đòi hỏi sự tham gia giải quyết của tất.
Cả các quốc gia trên thế giới. Dù muốn hay không, biến đổi khí hậu sẽ trở thành chủ đề địa chính trị.
Và kinh tế chủ đạo trong những thập niên tới. Với nước ta, ứng phó với biến đổi khí hậu đã
Trở thành một trong những chiến lược quan trọng trong chính sách đối ngoại và hội nhập. Điều đó.
Thể hiện tầm nhìn và trách nhiệm trước những thách thức chung toàn cầu.
Những cam kết và hành động mạnh mẽ của Việt Nam đối với các giải pháp giảm hiệu ứng nhà kính.
Cải thiện môi trường cũng góp phần nâng cao vị thế, uy tín của đất nước tại các diễn đàn toàn cầu.